Thưa quý vị, trong phiên làm việc chiều nay tại phiên họp thứ 16 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Dự thảo nghị quyết gồm 7 điều quy định về phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng, biển số đưa ra đấu giá.
Lựa chọn tổ chức đấu giá tài sản, hình thức đấu giá, phương thức đấu giá, quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Người nhận chuyển nhượng, người được cho tặng, thừa kế biển số trúng đấu giá theo xe, giá khởi điểm, tiền đặt trước.
Đấu giá trong trường hợp chỉ có một người đăng ký tham gia đấu giá, một người tham gia đấu giá, một người trả giá.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến cũng đồng tình với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Khẳng định dự thảo nghị quyết đảm bảo chất lượng, đủ điều kiện trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Đồng thời, việc trình Quốc hội xem xét thông qua theo quy định một kỳ họp là cần thiết, phù hợp và đảm bảo kịp thời.
Một số ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục hoàn thiện dự thảo tại một số quy định về phạm vi điều chỉnh.
Thời gian thực hiện thí điểm, một số quy định về mức giá khởi điểm hay quyền cho tặng, thừa kế biển số ô tô sau khi trúng đấu giá.
Công an các đơn vị địa phương phải xác định đợt tổng ra soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc lần này là một chiến dịch đặc biệt.
Đây là cơ hội để chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại, hạn chế, bất cập nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Đây là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Được Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tới công an các đơn vị địa phương.
Đợt tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc diễn ra từ ngày 15 tháng 10 năm 2022 đến ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Với mục đích nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Chấm dứt ngay tình trạng cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chưa được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng vẫn hoạt động, cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự, hoặc cơ sở không đủ điều kiện nhưng vẫn được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đánh giá đúng thực trạng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở theo địa bàn, kiểm tra xử lý 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định. Bắt buộc các cơ sở phải khắc phục tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo quy định, tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy tương ứng với thời điểm cơ sở đưa vào hoạt động.
Kiên quyết không để các cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động.
Cụ thể, đối với loại hình cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường sẽ tập trung kiểm tra về đường, lối thoát nạn, chống tụ khói, ngăn cháy lan.
Nhất là việc sử dụng vật liệu trang trí nội thất, cách âm, bảo đảm tính chịu lửa theo quy định, trang bị hệ thống chữa cháy, báo cháy tự động và kết nối liên động.
Để tự động ngắt hệ thống điện của dàn âm thanh tại các phòng hát khi có tín hiệu báo cháy, ra soát kiến nghị khắc phục các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó cụ thể làm rõ các tồn tại vi phạm trong quá trình đầu tư xây dựng dự án, công trình, hoạt động của cơ sở.
Nhấn mạnh đến những thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và của trong các vụ cháy nổ thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu giám đốc công an các địa phương phải trực tiếp chỉ đạo việc tổng kiểm tra rà soát.
Do việc tổng kiểm tra có khối lượng công việc rất lớn, cần phân công các lực lượng khác nhau hỗ trợ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phân định thành các tổ công tác để đảm bảo hoàn thành kiểm tra chất lượng đúng tiến độ đề ra.
Việc tổng kiểm tra phải được triển khai quyết liệt, toàn diện.
Đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm và đúng thẩm quyền.
Sau khi kiểm tra phải tổ chức giám sát chặt chẽ.
Kiên quyết không để các cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có nguy cơ cháy nổ cao.
Tồn tại và hoạt động.
Việc xử phạt các vi phạm về phòng cháy chữa cháy phải được thực hiện triệt để.
Tuyệt đối không được bỏ qua các lỗi vi phạm hoặc chuyển lỗi nặng thành lỗi nhẹ.
Rà soát, kiểm tra, kết hợp tuyên truyền nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Rà soát đến đâu, hoàn thiện phương án đến đó để đảm bảo chủ động trong mọi tình huống cháy nổ xảy ra.
Thứ trưởng cũng yêu cầu công an các địa phương chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân các cấp và phối hợp với các ngành chức năng trong tổ chức kiểm tra.
Đảm bảo tất cả các vi phạm được kiến nghị khắc phục.
Công tác rà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải được triển khai quyết liệt toàn diện, đảm bảo khách quan và tuân thủ theo quy định pháp luật.
Không để sót lọt cơ sở không được kiểm tra xử lý.
Ra soát, bố trí cán bộ có trình độ nghiệp vụ, năng lực, bảo đảm đủ tiêu chuẩn quy định.
Để thực hiện công tác thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thứ trưởng cũng đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền về kết quả tổng kiểm tra.
Rà soát và công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân chấp hành nghiêm các quy định về an toàn cháy nổ.
Sáng nay tại nhà triển lãm Ngô Quyền, Hà Nội, Bộ Công an, Hội Mỹ thuật Việt Nam tổ chức tổng kết.
Trao giải và khai mạc triển lãm trại sáng tác mỹ thuật lần thứ tư năm 2021.
Đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Tới dự có đại diện lãnh đạo các cục trực thuộc Bộ Công an, đại diện lãnh đạo.
Thành viên Hội Mỹ thuật Việt Nam, các họa sĩ, nhà điêu khắc trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Các tác giả đã gửi về ban tổ chức 75 tác phẩm, trong đó có 65 tác phẩm tranh sơn dầu.
Tranh lụa và 4 tác phẩm điêu khắc.
Các tác phẩm dự thi thể hiện đầy đủ các tiêu chí định hướng tư tưởng.
Tính chiến đấu, tính nghệ thuật và tính quần chúng rộng rãi.
Đặc biệt, thông qua trại sáng tác mỹ thuật truyền tải các hoạt động trong công việc.
Đời sống của chiến sĩ công an nhân dân, ca ngợi mối quan hệ mật thiết trong sự nghiệp đấu tranh.
Bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội giữa các lực lượng vũ trang và nhân dân.
Các tác giả đã tạo ra những tác phẩm đúng về nội dung, đẹp, mới về hình thức thể hiện.
Nhiều tác phẩm thể hiện rõ đặc trưng của ngôn ngữ nghệ thuật tạo hình hiện đại trong tác phẩm.
Từ đó tạo nên sắc thái mới và thành công trong diễn tả hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng quần chúng.
Kết thúc buổi lễ, ban tổ chức đã trao một giải nhất, 5 giải nhì, 10 giải ba, 15 giải khuyến khích.
Cho các tác phẩm tham gia trại sáng tác mỹ thuật lần thứ tư.
Ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào.
Thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn 2021-2022 và triển khai giai đoạn 2025.
Giai đoạn 2021 2022, dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Nhưng đoàn thanh niên các đơn vị thuộc cụm thi đua số 5 với tinh thần sung kích, sáng tạo và trách nhiệm.
Đã tham mưu tổ chức được nhiều chương trình, hoạt động hết sức thiết thực.
Bám sát với tình hình nhiệm vụ của đơn vị.
Cũng như thực hiện tốt các nội dung của phong trào.
Thanh niên công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Trong quá trình tổ chức thực hiện phong trào đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân.
Có những sáng kiến, cách làm hay, góp phần không nhỏ vào việc nâng cao hiệu quả công tác.
Và lan tỏa sâu rộng hơn hình ảnh của đoàn viên thanh niên cụm thi đua số 5.
Giai đoạn tiếp theo 2022-2023, đoàn viên thanh niên cụm thi đua số 5 sẽ tiếp tục phát huy tinh thần tự học.
Tự rèn luyện của thanh niên công an nhân dân theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, xung kích, tình nguyện, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 3 năm gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ chính thức diễn ra tại Cần Thơ.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10.
Cho đến thời điểm này, các đoàn tham dự liên hoan đã có mặt tại địa điểm tổ chức liên hoan.
Mọi công tác tổ chức đón tiếp, hậu cần, hỗ trợ các đoàn tham dự liên hoan đã hoàn tất.
Tập trung vào những vấn đề tích cực như gương người tốt việc tốt, xã hội tình nghĩa.
Phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an tỉnh Sơn La mang đến liên hoan lần này.
Năm tác phẩm truyền hình, một chuyên mục và 5 tác phẩm phát thanh.
Qua mỗi một lần như này, chúng tôi cảm thấy chúng tôi cũng trưởng thành rất là nhiều.
Và qua mỗi một kỳ liên hoan thì chúng tôi sẽ học hỏi, giao lưu với các đồng nghiệp.
Và từ đó thì chúng tôi đúc rút ra được các cái kinh nghiệm để về có thể là xây dựng được những cái tác phẩm tốt hơn nữa.
Chúng tôi cũng thấy rằng là ban tổ chức của truyền hình Công an Nhân dân đã rất nỗ lực để.
Rất là nỗ lực, rất là ấn tượng để chuẩn bị chu đáo cho cái kỳ liên hoan ở tại Cần Thơ năm nay.
Công an tỉnh Cao Bằng mong muốn rằng đến với Liên hoan truyền hình năm nay.
Sẽ thể hiện được đầy đủ những cái bản sắc, những cái hình ảnh của lực lượng công an Cao Bằng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như là thể hiện được những cái hình ảnh nổi bật.
Của lực lượng công an Cao Bằng trên mặt trận phòng chống tội phạm và bảo vệ bình yên cho quê hương cách mạng Cao Bằng.
Liên hoan thu hút gần 800 đại biểu là cán bộ, chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên.
Người dẫn chương trình trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trên cả nước.
Liên hoan có nhiều nội dung thi, bao gồm tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự phát trên đài phát thanh.
Truyền hình địa phương, thi phát thanh viên, người dẫn chương trình và các tác phẩm thuộc thể loại phát thanh.
Về đề tài an ninh trật tự. Đến thời điểm hiện tại, ban tổ chức liên hoan đã nhận được gần 600 tác phẩm dự thi.
Trong đó có hơn 300 tác phẩm truyền hình và gần 250 tác phẩm phát thanh.
Cho đến thời điểm này thì tất cả các đoàn khi về dự liên hoan đã đều được đón tiếp một cách chu đáo.
Chuẩn bị tài liệu hướng dẫn nơi ăn, nghỉ, các địa điểm tổ chức cũng như là các trang thiết bị kỹ thuật.
Để phục vụ các đoàn có thể vừa tham dự thi liên hoan, vừa có thể sản xuất chương trình, tác nghiệp chương trình.
Và gửi về phát sóng ở đài phát thanh truyền hình địa phương ở cái chương trình an ninh trật tự công an các đơn vị địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ của Liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13, ban tổ chức còn bố trí một khu vực để giúp các đơn vị tham dự liên hoan.
Có thể chỉnh sửa, bổ sung và hoàn thiện tác phẩm của mình và họ có thể gửi các tác phẩm này tham dự liên hoan.
Đến trước thời điểm khai mạc diễn ra.
Tất cả những công việc như hậu cần, đón tiếp các đơn vị tham gia liên hoan đã được chuẩn bị chu đáo.
Để giúp các đơn vị này có thể có phần thi tự tin và đem đến liên hoan những tác phẩm thi tốt nhất.
Thưa quý vị.
Bảo vệ và thúc đẩy.
Quyền con người là cam kết xuyên suốt của nhà nước Việt Nam trên cơ sở tôn trọng các giá trị phổ quát chung của nhân loại.
Trong tầm nhìn định hướng và phát triển đất nước, Việt Nam luôn xác định mục tiêu nâng cao đời sống.
Quyền thụ hưởng của người dân, thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tham gia đóng góp tích cực, có trách nhiệm về các cơ chế, diễn đàn đa phương về quyền con người.
Trong đó, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc là một trọng tâm để nâng cao đối thoại và hợp tác.
Hướng tới cách tiếp cận toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, chú trọng đến các nhóm dễ bị tổn thương.
việc việt nam tiếp tục ứng cử vào hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đã cho thấy chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo vệ và thúc đẩy các quyền cơ bản của con người.
Đồng thời mong muốn đóng góp tích cực, thiết thực hơn nữa vào các hoạt động của cơ quan này.
Ngay từ khi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc được thành lập năm 2000.
Việt Nam luôn tham gia tích cực, có trách nhiệm.
Trong đó, dấu ấn đậm nét phải kể đến là việc đảm nhiệm thành công vai trò thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2014-2018.
Việt Nam đã thực hiện các cam kết một cách toàn diện, tổng thể trên tất cả các khía cạnh về quyền con người.
Việt Nam cũng đã đóng góp tích cực trong việc tăng cường hiểu biết để thu hẹp khác biệt.
Tìm kiếm giải pháp hữu hiệu bền vững đối với các thách thức về quyền con người.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, bình đẳng cùng có lợi.
Tham gia tích cực các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền, thúc đẩy các sáng kiến.
Thể hiện dấu ấn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Việt Nam cũng tham gia đồng tác giả, đồng bảo trợ hàng chục nghị quyết của Hội đồng Nhân quyền trong giai đoạn này.
Thực tế, Việt Nam đã là một thành viên hết sức có trách nhiệm.
Có rất nhiều sáng kiến để thúc đẩy cái quyền con người trên toàn thế giới.
Nói chung và trong đó có Việt Nam.
Những cái đóng góp của Việt Nam trong nhiệm kỳ 24-2016 đã được Hội đồng Nhân quyền.
Quốc tế và được các cái thành viên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc công nhận.
Chính vì vậy, có thể nói rằng từ thực tiễn sinh động về cái quyền đảm bảo quyền con người ở trong nước.
Cũng như đóng góp của Việt Nam đối với cái công việc bảo đảm quyền con người trên thế giới.
Đã minh chứng cho rằng Việt Nam chúng ta đã làm đầy đủ cái trách nhiệm là một thành viên.
Và chúng ta làm rất tốt công tác bảo đảm và phát huy quyền con người.
Với thông điệp ứng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2022.
23-2025 và tôn chỉ hành động là tôn trọng và hiểu biết.
Đối thoại và hợp tác, đảm bảo tất cả quyền con người cho tất cả mọi người.
Việt Nam đã đưa ra các cam kết, ưu tiên và tái khẳng định chủ trương.
Chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Lấy con người làm trung tâm phát triển, bảo đảm người dân được chia sẻ.
Những thành quả của quá trình phát triển. People are at the heart of Vietnam.
Việc lấy người dân là trung tâm.
Là động lực của phát triển chính là chủ trương xuyên suốt của Việt Nam.
Không chỉ trong 45 năm làm thành viên Liên Hợp Quốc đến nay.
mà từ ngày nước việt nam hiện đại ra đời năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Cách tiếp cận tổng thể, cân bằng đó đã giúp cho Việt Nam xử lý nhiều thách thức.
Đạt được nhiều thành tiệu về mọi mặt kinh tế, xã hội.
Mà mới đây nhất là trong ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Covid-19. Việt Nam luôn ủng hộ vai trò và hoạt động của Hội đồng Nhân quyền.
Cũng như các cơ chế nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Trên nguyên tắc bình đẳng, đối thoại và hợp tác xây dựng.
Lần thứ hai Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Là sự tiếp nối chính sách đối ngoại của Đảng.
Khẳng định cam kết và thành tựu cũng như khả năng đóng góp của Việt Nam.
Trong bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Thể hiện sự tích cực, thiện chí của Việt Nam.
Sẵn sàng tăng cường hợp tác với các nước bạn bè, các nước đối tác.
Kể cả những nước có quan điểm khác biệt về quyền con người.